Sáng nay, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương xác nhận thêm 494.400 liều vaccine COVID-19 của AstraZeneca.
Từ cơ chế COVAX đã về tới sân bay Nội Bài, Hà Nội. Số vaccine này đã được chuyển về kho bảo quản của viện.
Như vậy là tổng số vaccine COVID-19 hỗ trợ cho Việt Nam qua cơ chế COVAX đến nay là hơn 9,1 triệu liều.
Trong đó có hơn 5 triệu liều vaccine Moderna và hơn 4 triệu liều vaccine AstraZeneca.
Trong bối cảnh nguồn cung vaccine COVID-19 trên toàn cầu hạn chế, ảnh hưởng đến việc triển khai tiêm chủng ở nhiều quốc gia.
Còn nhiều người vẫn chưa được tiêm phòng. UNICEF khuyến cáo người dân cần tiếp tục thực hiện khuyến cáo 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập và khai báo y tế.